Không khí náo nức rộn ràng cũng đã lan tỏa khắp mọi miền Tổ quốc trong ngày Tết độc lập hôm nay.
Ngày Tết thiêng liêng của đất nước cũng là ngày quan trọng nhất của người dân miền Tây tỉnh Nghệ An.
Bản làng sạch đẹp, những ca khúc hát mừng vang lên như cùng người dân hòa chung niềm vui ngày độc lập.
Tết độc lập mùng 2 tháng 9, về với các bản làng người Thái ở huyện miền núi Con Cuông.
Các băng rôn khẩu hiệu được giăng khắp nẻo đường, nhà nào cũng treo cờ Tổ quốc.
Niềm vui hân hoan thể hiện trên khuôn mặt của mỗi người dân, tiếng khèn, tiếng trống, tiếng chiêng tưng bừng rộn rã. Thì vào cái dịp mùng 2 tháng 9 thì là kiểu thôn bản loa cho dân là quẹt dọn đường làng ngõ xóm cho sạch này, rồi là treo cờ Tổ quốc. Thì trong nhà ai cũng quẹt dọn sạch sẽ này, là cũng làm mâm cơm con gà để ăn mừng.
Vào dịp Tết độc lập hàng năm, người Thái ở các bản đều tổ chức ăn mừng.
Nhưng năm nay đã thay đổi, hạn chế đông người để phòng tránh COVID-19.
Đây còn là dịp để cho gia đình cùng ngồi ôn lại những ký ức hào hùng của dân tộc. Từ cái thời kỳ Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn đó nè. Như vậy là người dân tộc đến đây thường là xu hướng về phong tục tập quán của dân tộc.
Mâm cơm truyền thống mà người Thái dâng cúng tổ tiên là một thủ tục không thể thiếu.
Trong ngày Tết độc lập, cùng với các món ăn chính được chế biến từ gà, vịt, lợn.
Thì các loại bánh chưng dài và các món ăn truyền thống của đồng bào như mọc, cơm lam, canh bồi, cá nướng.
Cũng hết sức quan trọng để dành cho con cháu mà còn dùng để tiếp đãi và làm quà cho khách khi đến chơi nhà.
Tết độc lập ở Con Cuông đã trở thành ngày hội lớn trong niềm vui chung của cả dân tộc.
Người dân có thêm động lực để hăng hái thi đua lao động sản xuất, xây dựng nông thôn mới.
Người dân cùng giao lưu thắt chặt tình đoàn kết, gắn bó cộng đồng để cùng chung tay xây dựng bản làng ngày càng no ấm.
Và đây cũng là cách mà người Thái dạy cho con cháu mình nhớ về ngày trọng đại của cả nước.
Nhớ về đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Nhớ về ngày mà tất cả các dân tộc cùng hướng về Tổ quốc Việt Nam thân yêu.